Giang Thái rất vui gặp lại quý vị trong thành phố hôm nay. Thưa quý vị, thị trường bất động sản hai quý sắp tới đối mặt thách thức lớn về tài chính.
Những đơn vị phát triển và nghiên cứu đánh giá ra sao và đưa ra nhóm giải pháp cụ thể nào?
Sẽ được chúng tôi phân tích ngay sau một số cập nhật kinh tế thị trường đáng chú ý khác.
Mới đây, Bộ Thương mại Mỹ vừa từ chối văn bản giải thích của gần 40 doanh nghiệp Việt Nam.
Về nội dung điều tra lõi sản phẩm nghi nguồn gốc từ nước khác.
Với lý do các doanh nghiệp gỗ Việt Nam nộp lý giải muộn.
Bộ Thương mại Mỹ còn yêu cầu gỡ bỏ hoặc xóa các tập tài liệu đã nộp trên hệ thống.
Kể từ khi diễn ra vụ kiện điều tra lại nguồn gốc của các sản phẩm gỗ.
Trong 45 doanh nghiệp xuất đi Mỹ thì có tới 33 doanh nghiệp thông báo doanh thu giảm gần 40%.
So với các tháng đầu năm.
Vì thế nếu bị Mỹ áp thuế chống bán phá giá thì không ít doanh nghiệp đứng trước nguy cơ phá sản.
Hiệp hội Gỗ và Lâm sản Việt Nam Vforest cho biết vừa nhận được thông tin.
Về việc Bộ Thương mại Mỹ DOC từ chối bản giải trình của gần 40 doanh nghiệp gỗ của Việt Nam.
Cho nội dung điều tra xem xét phạm vi sản phẩm với lý do các doanh nghiệp nộp bản giải thích muộn.
Trước đó, cuối tháng 7 năm 2021, Mỹ công bố kết luận sơ bộ về gỗ dán nhập khẩu từ Việt Nam.
Theo đó, gỗ dán của doanh nghiệp Việt nhập vào Mỹ được cho là có lỗi sử dụng nguyên liệu.
Là ván bóc nhập khẩu từ Trung Quốc.
Nếu đúng như vậy, doanh nghiệp sẽ bị áp dụng thuế chống bán phá giá và chống trợ cấp.
Như đang áp dụng với gỗ dán nhập khẩu từ Trung Quốc.
Hiện Mỹ là thị trường nhập khẩu đồ nội thất lớn nhất của Việt Nam.
Chiếm khoảng 65% tổng giá trị xuất khẩu gỗ lâm sản.
Năm 2021, Mỹ nhập khẩu lượng sản phẩm gỗ nội thất tương đương khoảng 13,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Việt Nam chiếm khoảng 9 tỷ đô la Mỹ.
Riêng gỗ dán xuất từ Việt Nam đạt khoảng 522 triệu đô la Mỹ.
Sau khi điều chỉnh, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng giá đất thương lượng bồi thường.
Ở một số con đường.
Đáng chú ý, đất ở đường Nguyễn Huệ và Đồng Khởi sẽ có giá thương lượng bồi thường.
Lên đến 810 triệu đồng trên mét vuông.
Thay vì giá nhà nước là 162 triệu đồng trên mét vuông như trước đây.
Với quyết định mới, tất cả các quận huyện trên địa bàn đều có hệ số điều chỉnh giá tăng 2 đến 15 lần.
Trong khi đất nông nghiệp có mức tăng từ 5 đến 35 lần.
Theo bảng giá mới được thành phố Hồ Chí Minh công bố.
Ngoài ra, theo hệ số điều chỉnh mới, giá đất thương lượng bồi thường.
Ở một số con đường tiêu biểu tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng.
Đơn cử như đất ở đường Nguyễn Huệ và Đồng Khởi sẽ có giá thương lượng bồi thường.
Khoảng 648 đến 810 triệu đồng trên một mét vuông.
Thay vì giá nhà nước là 162 triệu đồng trên một mét vuông như trước đây.
Đây cũng là mức giá cao nhất đối với đất ở thành phố Hồ Chí Minh.
Còn đất ở đô thị trên đường Cách mạng Tháng 8 đoạn qua quận 1.
sẽ có giá thương lượng đền bù từ hai trăm sáu mươi bốn ba trăm ba mươi triệu đồng

Trên một mét vuông, thay vì 66 triệu đồng trên một mét vuông như trước đây.
Thống kê của Momentum Quốc trong năm
Các quốc gia Đông Nam Á đã chi hơn 3,6 tỷ đô la Mỹ cho trà sữa.
Trong đó, thị trường trà sữa Việt Nam đạt 362 triệu đô la Mỹ.
Trở thành cuộc đua nóng cho các đại gia lĩnh vực thức uống này.
Trong các chuỗi trà sữa nổi tiếng tại Việt Nam.
Quy mô của Phúc Long hiện đang lớn nhất.
Năm 2020, doanh thu của Phúc Long là
tỷ đồng, gấp 3,4 lần thương hiệu đứng thứ hai là Coite.
Lợi nhuận sau thuế của Phúc Long cũng lớn nhất với 34 tỷ đồng.
Trong khi coi lãi 16 tỷ đồng.
tuy nhiên lợi nhuận rồng của coite trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Xấp xỉ 40 tỷ đồng, bỏ xa các đối thủ, ngay cả Phúc Long.
Nhưng năm 2019 bất ngờ rơi xuống còn 14 tỷ đồng.
Dù vậy, trong năm 2020, Phúc Long và Coi.
Cũng là hai chuỗi trà sữa không bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
mà còn lợi nhuận đều tăng trưởng so với năm hai nghìn mười tám
Cụ thể Phúc Long tăng 115%, còn Coi tăng 12%.
Trong khi đó các chuỗi khác như Gongcha, Boba Pop và Ding Tea đều rơi vào thua lỗ.
đều là những thương hiệu được giới trẻ yêu thích năm hai nghìn hai mươi
Nhưng Gongcha lỗ 6 tỷ đồng, Boba Pop lỗ 11 tỷ đồng.
Còn DNT trong 3 năm 2018 đến năm 2020, mỗi năm đều lỗ từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Tạp chí Forbes công bố danh sách top 50 doanh nghiệp niêm yết tốt nhất Việt Nam năm 2000.
Trong đó ngành ngân hàng có 7 đại diện.
Đây cũng là top 7 ngân hàng có đà tăng trưởng bền vững.
Cả về quy mô và hiệu quả hoạt động trong ngành.
Bảy đại diện gồm Vietcombank, Vietinbank, BIDV, VIB, ACB, MB và TPBank.
Theo Forbes, hiện các ngân hàng này đã xây dựng bộ đệm vững chắc về nội lực.
Thiết lập đà tăng trưởng bền vững, mở rộng về quy mô vốn.
Duy trì các chỉ số an toàn và hiệu quả hoạt động trong nhóm dẫn đầu thị trường.
trong đó ngành ngân hàng có bảy đại diện vitb acb mb và tb bank

Tổng lợi nhuận trước thuế của 7 ngân hàng kể trên đã tăng gấp 3 lần.
Từ 30.000 tỷ đồng lên 100.000 tỷ đồng.
Vietcombank liên tục dẫn đầu về quy mô lợi nhuận trong nhiều năm.
Trong khi VIB dẫn đầu về tốc độ tăng trưởng lợi nhuận.
Với mức tăng trưởng kép đạt 63% một năm trong 5 năm liên tiếp.
Tỷ suất sinh lời trên vốn chủ sở hữu trung bình của top 7 nhà băng này.
Đang ở mức 20%. Trong đó, VIB hiện.
Dẫn đầu toàn ngành với ROE 30% 4 quý liên tiếp gần đây.
Cùng danh mục cho vay bán lẻ đạt gần 90%.
Tài chính vẫn là thách thức lớn với các doanh nghiệp bất động sản.
Sau 2 năm chống chọi với Covid-19.
Trong khi đó, ghi nhận tồn kho của các doanh nghiệp bất động sản tăng cao.
Trong bối cảnh nguồn cung cạn kiệt.
Khiến cho các doanh nghiệp loay hoay với bài toán nguồn vốn.
Tình trạng này được dự báo sẽ rõ nét hơn trong hai quý cuối năm 2022.
Theo thống kê tại ngày 30 tháng 6.
bốn mươi năm doanh nghiệp phát triển bất động sản nimit
Ghi nhận khoảng 275.373 tỷ đồng tồn kho.
Tương đương gần 11,7 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 14% so với đầu năm nay.
Trong bối cảnh 2 năm đại dịch, nhiều dự án phải tạm ngừng triển khai.
Hoặc thay đổi kế hoạch đầu tư vì thiếu vốn.
Cũng như giá vật liệu xây dựng tăng cao.
Do đó, tồn kho của các doanh nghiệp phần lớn nằm.
Các chi phí liên quan trực tiếp đến dự án đang xây dựng dở dang.
Đối với cái phân khúc nhà ở đó.
Đối với thị trường căn hộ thì chúng tôi cũng ghi nhận được là.
Đến hiện quý 2 2022 thì có khoảng là 30 dự án.
Là tạm dừng bán để có một số.
Thứ nhất là lý do thứ nhất là do cái tính pháp lý.
Họ phải hoàn thiện các giấy tờ về pháp lý.
Sau đó họ mới bắt đầu mở bán.
Thứ hai là một số chủ đầu tư cũng đã dừng lại.
Để mà có thể thay đổi giá.
Thì cái việc thay đổi giá này, việc tăng giá.
Thì thứ nhất là cũng đi theo thị trường.
Thứ hai cũng là những cái cấu phần khác.
Đến cái giá trị của bất động sản.
Bên cạnh đó, trong thời gian thị trường bất động sản trầm lắng.
Một số doanh nghiệp bất động sản lớn.
Đã nhân cơ hội đẩy mạnh thương vụ sáp nhập M&A dự án.
Khiến tổng giá trị tồn kho tăng lên.
Hiện nay, lượng tồn kho bất động sản.
Hầu như chỉ ở phân khúc căn hộ nhà ở cao cấp.
Bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Và đặc biệt là đối với các dự án.
Ở vị trí có điều kiện hạ tầng không thuận lợi.
Và thuộc về nhà đầu tư thứ cấp.
Ví dụ ngay ở khu vực Bình Dương, Long An.
Thì có những căn hộ giá rẻ.
Thì người ta đồng ý mua.
Vì cái mức tiền chấp nhận như đó.
Còn hiện nay nếu mà với một cái giá nó khá cao.
Và so với thu nhập hiện nay nó đang chậm lại.
Thì những cái sản phẩm này.
Đã bắt đầu tiêu thụ.
Chậm lại đi.
Nếu mà trước đây thì với tốc độ tăng trưởng.
Của bất động sản thì việc mua mà sở hữu.
Một bất động sản Sài Gòn Home, tôi một bất động sản nghỉ dưỡng.
Thì nó trở thành một cái việc.
Nó cũng không quá khó.
Đối với dân đầu tư bất động sản.
Hiện nay bắt đầu từ tháng.
Tháng 5, tháng 6, tháng 7 cho tới đây.
Là bắt đầu là thị trường bắt đầu nó chậm lại.
Và vị trí của họ rất là tốt.
Do đó họ phải đưa ra các cái dòng sản phẩm.
Giá trị rất là lớn.
Và đó họ từ đó họ chỉ.
Có thể hướng đến các cái khách mua.
Là những người giàu và những người có.
Thu nhập cao trong thị trường.
Mà cái đối tượng này trong một cái.
Việt Nam mình thì cũng không quá là nhiều.
Sản phẩm mở bán của các dự án.
Mà cao cấp như vậy họ sẽ.
Mở bán dựa trên cái tình hình.

Trên thị trường và họ mở bán từ từ.
Nguồn cung mới.
Các sản phẩm bất động sản ở tất cả các phân khúc.
Trong nửa đầu năm 2022 đều hạn chế.
Bộ Xây dựng lý giải.
Nguồn cung mới bị hạn chế.
Chủ yếu do việc siết chặt các thủ tục pháp lý.
Các dự án bất động sản.
Ngoài ra, việc dòng vốn cho thị trường bị thu hẹp từ nhiều phía.
Do kiểm soát chặt nguồn vốn tín dụng.
Phát hành trái phiếu doanh nghiệp, sự suy giảm.
Của thị trường trái phiếu cũng là nguyên nhân.
Khiến nguồn cung hạn chế.
Khi siết cái này thì doanh nghiệp gặp.
Doanh nghiệp bất động sản gặp cực kỳ khó.
Bắt đầu bị động về dòng tiền.
Tức nghĩa là trên kế hoạch của doanh nghiệp.
Là hôm nay bán được cái này.
Thì ngày mai mốt bán được cái kia.
Nó cứ liên tục nó cuộn như vậy.
Và càng ngày càng gia tăng về nguồn vốn.
Thành ra bây giờ đột nhiên mà bây giờ.
Mà siết tín dụng bất động sản như vậy.
Thì doanh nghiệp đang bắt đầu gặp rất là khó.
Tại các ngân hàng, dư nợ đối với người dân.
Mua nhà vẫn được đẩy mạnh.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc thúc đẩy.
Nguồn tiêu thụ cho các dự án bất động sản hiện nay.
Dòng tín dụng có xu hướng đổ vào đối tượng.
Người dân vay tiêu dùng phân khúc nhà.
Từ 2 đến 4 tỷ đồng mỗi căn hộ.
Trong khi các chủ đầu tư đều xây nhà thương mại cao cấp.
Có giá trên dưới 100 triệu đồng mỗi mét vuông.
Hay khu nghỉ dưỡng vài chục tỷ đồng mỗi căn.
Thậm chí có căn hộ nghỉ dưỡng ven biển.
Lên tới 90 triệu đồng mỗi mét vuông.
Thì khát vốn vẫn là bài toán khó giải.
Một tháng trước rằm tháng 8 được cho là cao điểm.
Của thị trường bán lẻ bánh trung thu.
Do đó, các cơ quan quản lý thị trường.
Và vệ sinh an toàn thực phẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tập trung kiểm tra, giám sát nghiêm ngặt.
Đối với các cơ sở sản xuất bánh trên địa bàn.
Hàng năm, sau các đợt cao điểm kiểm tra.
Cơ sở sản xuất và phân phối trên phạm vi cả nước.
Lực lượng quản lý thị trường.
Đã liên tục phát hiện và thu giữ nhiều sản phẩm.
Bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Do đó, quy trình kiểm tra hết sức nghiêm ngặt.
Những đơn vị nào không đáp ứng đầy đủ tiêu chuẩn an toàn.
Sẽ có hình thức xử phạt hành chính.
Nặng hơn nữa là buộc dừng sản xuất. Có một cái đội ngũ riêng để mà kiểm tra thì có phần mình không chỉ là an toàn.
Vệ sinh thực phẩm, mình phải an ninh thực phẩm. Thì cái an ninh thực phẩm như thế nào? An ninh thực phẩm tức là hạn chế người lạ vô. Thành ra người này vô xong xuôi là phải điền cái phần sổ sách, giấy tờ kê khai của mình, hôm nay mình có bị sốt không, mình có nhiệt độ không, bị cảm ho cái gì không. Để kịp thời ngăn chặn các hành vi nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Không đảm bảo chất lượng an toàn thực phẩm.
Thời điểm trước Tết Trung Thu.
Cục Quản lý thị trường tp hcm vừa tổ chức nhiều đoàn kiểm tra.
Về việc vận chuyển sản xuất kinh doanh các nguyên liệu làm bánh trung thu.
Như nhân bánh, mứt bí, hạt dưa lạp xưởng, nước đường, mỡ trứng muối.
Với những cơ sở sản xuất bánh trung thu quy mô lớn.
Đầu mối cung cấp, điểm tập kết nguồn hàng.
Cục Quản lý thị trường thành phố sẽ lập danh sách.
Chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Kiểm tra điều kiện chung về an toàn thực phẩm.
Chúng tôi sẽ triển khai vấn đề là kiểm tra vấn đề là.
Trong đợt Tết Trung thu trước, trong và sau Tết Trung thu.
Về đối với những sản phẩm, những cơ sở sản xuất.
Kinh doanh mà phục vụ cho cái đợt bánh trung thu.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm cho người dân thành phố trong cái đợt Tết Trung thu này.
Đánh giá chung thì.
Đa số những cái cơ sở sản xuất bánh trung thu trên địa bàn của quản lý.
Thì gần như là chấp hành tốt về quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Chẳng hạn như họ có đăng ký kinh doanh.
Có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm ISO, HACCP.
Và cái quy trình thì nó vẫn đảm bảo theo nguyên tắc một chiều.
Từ vấn đề là từ đầu vào đến nguyên liệu đầu ra.
Bên cạnh kiểm tra cơ sở sản xuất trong nước.
Các đơn vị chức năng đang tổng lực rà soát nguồn bánh nhập khẩu.
Ngày 15 tháng 8, đoàn kiểm tra của đội quản lý thị trường số 23.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã bất ngờ kiểm tra một hộ kinh doanh.
Phát hiện 10.800 chiếc bánh trung thu có nhãn ghi bằng tiếng nước ngoài.
Không có hóa đơn chứng từ.
Theo giá niêm yết tại cửa hàng là 2.500 đồng mỗi chiếc.
Tức nhiều nguy cơ chứa hóa chất độc hại.
Đặc biệt với mạng lưới thương mại điện tử đa dạng.
Thì bánh trung thu nhập khẩu bán lẻ từ nhiều nguồn.
Đang dễ dàng đến tay người tiêu dùng.
Vì vậy đòi hỏi thêm cẩn trọng hơn trong lựa chọn sản phẩm.
Hạn chế sử dụng những mặt hàng chưa được chính thức cấp phép tại Việt Nam.